Thưa quý vị, trong hướng dẫn quản lý tại nhà với người mắc COVID-19 vừa ban hành.
Bộ Y tế quy định người mắc COVID-19 được khẳng định nhiễm virus SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh do bản thân hay người chăm sóc tự làm tại nhà.
Hoặc do nhân viên y tế, cơ sở y tế thực hiện.
Trước đây, ngành y tế quy định kết quả test nhanh COVID-19 của F0 tại nhà.
Được công nhận khi người bệnh tự thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế.
Bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp hay gián tiếp.
Qua các phương tiện từ xa hoặc test nhanh do nhân viên y tế thực hiện cho bệnh nhân.
Cũng tại hướng dẫn, Bộ Y tế bổ sung yêu cầu về thực hiện các biện pháp phòng lây nhiễm.
Tin an ninh trật tự, vào chiều qua tại thôn Lũ Khấu, xã Ngũ Chỉ Sơn, thị xã Sapa, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra vụ xô xát giữa người dân của xã Ngũ Chỉ Sơn.
Với công nhân thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng Mây Hồ.
Nguyên nhân ban đầu là do nhiều người dân đã ngăn cản việc thi công dự án thủy điện Mây Hồ.
Và hành hung nhóm công nhân của công ty này làm 8 người bị thương.
Vụ việc xuất phát từ những vướng mắc trong quá trình bồi thường giữa chủ đầu tư thủy điện Mây Hồ.
Là công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng Mây Hồ, có trụ sở tại 513 Hoàng Liên, phường Kim Tân.
Thành phố Lào Cai với ba hộ dân tại đây chưa được giải quyết rứt điểm.
Chiều ngày 14 tháng 3, đối tượng Hoàng Quang Trương, trú tại thành phố Lào Cai.
Đã đưa khoảng 50 người tự nhận là người của chủ đầu tư đến khu vực thi công dập đầu mối của thủy điện.
Để công nhân tiếp tục thi công. Lúc này một số người.
Dân thuộc thôn Can Hồ B và thôn Lũ Khấu đã ngăn cản không cho thi công công trình.
Trong quá trình này, số người tự nhận là công nhân của thủy điện đã dùng tuyếp sắt đánh nhau với người dân.
Vụ xô xát làm 14 người bị thương, trong đó có 6 người dân đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Phía nhóm người tự nhận là người của thủy điện Mây Hồ cũng có 8 người bị thương.
Sau khi tiếp nhận thông tin, công an thị xã Sapa đã khẩn trương có mặt tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Và cùng chính quyền địa phương tiếp tục vận động người dân phối hợp trong công tác điều tra làm rõ. Cơ quan.
Điều tra công an thành phố Tân An, tỉnh Long An vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Ngọc Huân.
Trú tại xã Hiệp Thạnh, huyện Châu Thành, tỉnh Long An về hành vi cướp tài sản.
Trước đó qua mạng xã hội, Huân quen biết với một thanh niên ở tỉnh Sóc Trăng.
Đến ngày 26 tháng 1, Huân hẹn gặp người thanh niên này tại thành phố Tân An.
Sau khi gặp nhau, đối tượng bỏ hai viên thuốc ngủ vào ly nước cam.
Khi người thanh niên ngủ say, Huân nhanh chóng chiếm đoạt tài sản.
Gồm một điện thoại di động, 25 triệu đồng, một xe mô tô và tẩu thoát.
Đến ngày 2 tháng 3, công an thành phố Tân An bắt giữ đối tượng trên địa bàn phường 5 thành phố Tân An.
Huân khai nhận do thiếu nợ nên lừa người thanh niên uống thuốc ngủ rồi cướp tài sản.
Ngoài ra, Huân cũng thừa nhận đã thực hiện một vụ cướp tài sản với thủ đoạn tương tự tại thị trấn Bến Lức, huyện Bến Lức.
Liên quan đến vụ việc một đối tượng táo tợn dùng dao khống chế nhân viên bán hàng cướp tài sản.
Trên địa bàn quận Hà Đông vào đầu tháng 3 vừa qua. Hiện công an quận Hà Đông đã điều tra bắt giữ đối tượng gây án.
Rõ ràng đây là cảnh báo cho các chủ cửa hàng tiện lợi trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Chủ động phòng ngừa là biện pháp hữu hiệu nhất để giảm tối đa tình trạng trộm cướp có thể xảy ra.
Do không có công an việc làm, không có tiền tiêu nên Lê Văn Thường đã nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Thực hiện hành vi phạm tội, chiều mùng 1 tháng 3, Thường điều khiển xe máy từ Thanh Hóa về khu vực quận Hà Đông, đến địa bàn Đa Sĩ, phường Kiến Hưng mua một con dao.
Loại chọc tiết lợn rồi tiếp tục lang thang qua nhiều quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đến khoảng 2 giờ 45 phút ngày hai tháng 3, Thường vào cửa hàng tiện ích Circle K số 15 LK 10.
Khu đô thị Văn Phú, phường La Phú, Hà Đông, Hà Nội, dùng dao đe dọa, uy hiếp nhân viên bán hàng, cướp được 1 triệu đồng.
Sau 10 ngày đêm áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, ra soát các đối tượng nghi vấn.
Đến ngày 13 tháng 3, ban chuyên án phối hợp với công an tỉnh Đồng Nai làm rõ được nhân thân của đối tượng nghi vấn.
Sau đó tiến hành bắt giữ khi đang lẩn trốn tại huyện Ngọc Lặc, tỉnh Thanh Hóa.
Các cái tuyến đường trên địa bàn. Khung giờ rạng sáng đấy là thường thường là em thấy là có ít người qua lại ạ, sẽ dễ gây án hơn ạ.
Theo các cơ quan chức năng, đây không phải là loại hình tội phạm mới, nhưng nguyên nhân một phần do các cửa hàng tiện lợi đều thiếu cảnh giác.
Nhân viên không có kỹ năng phản ứng trước tình huống, vì thế tạo điều kiện cho kẻ cướp lộng hành.
Đáng chú ý, các đối tượng khi thực hiện hành vi thường nhắm vào các cửa hàng ít nhân viên, đặc biệt là khi có nhân viên nữ trực.
Điều này tiềm ẩn không ít nguy hiểm bởi các đối tượng thực hiện hành vi đều rất manh động, táo tợn.

Bên cạnh đó, cơ quan công an cũng khuyến cáo các cửa hàng cần chủ động công tác phòng ngừa tội phạm, nâng cao tinh thần cảnh giác, nếu phát hiện sớm các đối tượng có biểu hiện bất thường, lén lút có thể ngăn chặn từ sớm.
Ngoài ra, chủ động tăng cường hệ thống camera an ninh cũng phải được lắp loại tốt.

Như vậy thì không ít người đã hoang mang vì chưa được trang bị các kiến thức pháp luật cần thiết, tạo kẽ hở cho tội phạm lừa đảo lộng hành.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Chưa từng vi phạm pháp luật, nhưng vừa qua anh Bùi Kiều Hưng có nhận được một tin nhắn mang nội dung lệnh truy nã.
Bất an và lo lắng là những gì anh gặp phải.
Bất ngờ khi nhận được một cái tin nhắn qua sim điện thoại là mình bị lệnh truy nã của Bộ Công an. Nhưng thật ra cái này thì mình cũng rất là hoang mang và mình cũng đã đến cơ quan pháp luật để công an Bộ Công an để mình trình báo. Tương tự với chị Lan Anh, là một nhân viên văn phòng cũng chưa hiểu biết nhiều về pháp luật.
Nên khi nhận được tin nhắn lệnh truy nã, chị cũng không khỏi bất ngờ.
Tự dưng có một cái tin nhắn đấy mà mình cũng chưa bao giờ tìm hiểu về pháp luật thì rất là lo lắng vì không biết là bản thân mình có sai phạm.
trong khi lo lắng đấy mình cũng không biết là bản thân mình có sai phạm gì không
Thì rất là may và tôi đã đọc được cái cảnh báo đấy của Bộ Công an ở trên mạng.
Và sau đó thì tôi đã chân tính lại bản thân.
Thì nhờ vậy mà tôi đã tránh được cái sự lừa đảo qua cái tin nhắn đấy.
Trao đổi với phóng viên về sự việc này, luật sư Nguyễn Văn Thành, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Huy Thành cho rằng.
Đây đều là các tin nhắn lừa đảo và các quyết định truy nã của cơ quan điều tra đều được quy định bằng văn bản pháp luật cụ thể.
Trong thông tư.
Liên tịch số 13 năm 2012 của Bộ Tư pháp, Bộ Công an, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao và Tòa án Nhân dân tối cao.
Và nó cũng được quy định rất cụ thể tại Điều 315 của Luật Tố tụng hình sự và Luật thi hành án hình sự.
Theo quy định ấy, thì những cái đối tượng mà phải áp dụng cái lệnh truy nã, tôi lấy ví dụ như bao gồm này là bị can, bị cáo.
Người bị phạt cấm trục xuất, người đang chấp hành lệnh cấm trục xuất.
Hoặc là người bị áp dụng hình phạt tù bị được tạm hoãn hình phạt tù, vân vân.
Thì những đối tượng đó là những đối tượng mà nếu có dấu hiệu về mặt bỏ trốn, cơ quan chức năng đã xác minh.
Điều tra mà xác định là không biết người ta ở đâu thì có thể là cơ quan có thẩm quyền, cơ quan điều tra có thẩm quyền sẽ ra quyết định truy nã.
Và cái việc ra quyết định truy nã đó là phải bằng văn bản, phải có nội dung đầy đủ theo đúng quy định của pháp luật.
Chứ không có một cái cơ quan tổ chức nào lại ra một cái thông báo về việc truy nã đối với cái người bị truy nã. Cho nên là những người mà nhận được cái tin nhắn bằng tin nhắn điện thoại hoặc bằng một cái cuộc gọi nào đó từ một cái.
Tượng lạ nào đó gọi đến cho mình, tôi cho rằng là đến 100% là cái hình thức lừa đảo. Bộ Công an cũng khẳng định cơ quan công an không gửi lệnh truy nã bằng tin nhắn điện thoại.
Vì vậy, mọi lệnh truy nã gửi qua tin nhắn điện thoại đều là hình thức giả mạo cơ quan chức năng.
Nhằm đánh vào tâm lý người dân.
Vì vậy khi nhận được các tin nhắn tương tự, người dân phải đặc biệt cẩn trọng, nâng cao cảnh giác, tránh sập bẫy lừa đảo.
Dùng xà beng giết chủ vườn cà phê rồi cướp tài sản, Đặng Văn Luyến tỏ ra đau xót trước cái chết của nạn nhân để tránh bị nghi ngờ.
Song đối tượng đã bị lực lượng điều tra công an huyện Bảo Lâm phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Lâm Đồng lật tẩy.
Nhiều năm nay, ông Bùi Văn Thăng, 62 tuổi, thường ở lại căn chòi nhỏ ven hồ Đắc Long Thượng, xã Lộc Ngãi, huyện Bảo Lâm để trông coi vườn cà phê của gia đình.
Sáng ngày 8 tháng 1, trưởng thôn không thấy ông đến nơi tập trung tiêm vaccine COVID-19 như đã đăng ký.
Bèn đến tìm hiểu thì phát hiện thi thể chủ vườn cà phê với nhiều vết thương nằm khuất trong bụi cây ven hồ.
Nên là đến cái giờ chích ấy, thì một số người người ta gọi điện cho anh là không được.
Gọi điện anh rủ anh đi chích cùng.
Thì không được thì anh em mới bảo là đi vào tìm.
Đi vào ngó anh xem anh Cường đâu, bảo anh đi chích.
Về vô trong đây thì không thấy anh đâu, thì thấy xe của anh vẫn còn ở đây.
Thì người ta nghĩ là chắc là anh lại rong rong vườn.
Người ta đi tìm trên vườn không thấy thì người ta mới quay về đây tìm thì người ta phát hiện được anh đã nằm chết ở dưới đây rồi.
Khám nghiệm hiện trường, công an Lâm Đồng phát hiện có dấu hiệu bị lục lọi nên nhận định đây là vụ án giết người cướp tài sản.
nhiều người có thể tìm được vụ án giết người cướp tài sản
Án tiền sự trên địa bàn bị đưa vào diện tình nghi, các mối quan hệ của nạn nhân cũng được giả soát.
Đây là một cái vùng nông thôn nó hơi xa cái khu dân cư.
Ông Cường thì ông ở đây sinh sống chỉ có một mình trong một cái căn chòi ở tạm bợ thôi.
Rất ít người nói chung ở đây qua lại.
Thông tin và vụ việc ban đầu thì chúng tôi cũng có rất ít những cái nhân chứng người biết việc để cung cấp cho cơ quan điều tra.
Thứ hai nữa là ở đây thì chỗ ông Cường này.
Cũng không có cái mối quan hệ gì là phức tạp.
Chủ yếu là quanh ở cái hàng xóm, lối xóm này thì ông này cũng chỉ ở đây một mình thôi, không có vợ con gì cả.
Nên là cái thông tin về nạn nhân là cũng rất là ít.
Kết quả khám nghiệm cho thấy nạn nhân bị tấn công với một lực rất mạnh từ phía sau đầu, vai, gáy, gây xuất huyết tụ máu não dẫn đến tử vong.
Từ hàng chục người thuộc diện nghi vấn, cơ quan công an đã mời Đặng Văn Luyến, quê Kiên Giang lên làm việc.
Luyến khai biết ông Thăng mới bán.
Cà phê có tiền nên sang hỏi mượn.
Nhưng khi gặp mặt, hắn nảy sinh ý định giết ông để cướp tài sản.
Nhân lúc nạn nhân không để ý, từ phía sau hắn lấy xả beng đánh liên tiếp nhiều cái vào phần trọng yếu.
Luyến giấu thi thể ông Thăng vào bụi cây, vứt hung khí xuống hồ, rồi quay lại tròi, lục lấy tiền và điện thoại của nạn nhân.
Hiện Luyến đã bị khởi tố, bắt tạm giam để điều tra về hai tội danh giết người và cướp tài sản.
Trước những hành vi, thủ đoạn phạm tội mới của nhiều đối tượng, công an thành.
Đã xây dựng và triển khai nhiều kế hoạch tấn công tội phạm để phù hợp với tình hình mới.
Trong đó có sự thay đổi về phương thức hoạt động của lực lượng 141.
Thay vì đứng tại chốt như trước thì các tổ công tác hoạt động mở rộng với hình thức hóa trang.
Sử dụng phương tiện cá nhân chủ động tuần tra trên đường.
Nhằm đáp ứng tốt nhất việc bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn thủ đô.
Lực lượng chức năng liên tiếp phát hiện các nhóm thanh thiếu niên tụ tập như thế này.
Mang theo kéo sắt trong cốp xe. Khi điều khiển phương tiện là xe phân khối lớn.
Nhưng không tuân thủ các quy định về luật an toàn giao thông.
Dừng phương tiện để kiểm tra hành chính, thanh niên này cho biết có nhận thức được hành vi của mình.
Tuy nhiên vẫn trả lời một cách vô tư.
Bình thường mình có hay đi bốc đầu lạng lách như vậy không?
Ít khi ạ, xe tốn xăng em mới mua nữa.
Sao mình lại phải che biển số của xe mình lại?
Các anh bảo che thì em cũng chỉ biết là che lại thôi chứ em không biết làm gì.
Anh nào bảo cho em?
Trên các diễn đàn.
Các tổ công tác sẽ dừng kiểm tra các trường hợp mà khi tham gia giao thông là vi phạm.
Thì qua đánh giá của cá nhân cũng như là cũng tổ công tác.
Thì là đây là một hình thức mới cũng như là khi mà tập trung xử lý thì cũng.
Mang tính chất là tuyên truyền cũng như là xử lý nghiêm các trường hợp thanh thiếu niên.
Điều khiển mô tô mà không chấp hành luật giao thông.
Đặc biệt trong thời điểm cuối tuần vừa qua.
Trên các tuyến phố địa bàn nội thành cùng bốn quận Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Đống Đa, Ba Đình.
Liên tiếp các nhóm thanh niên có dấu hiệu đua xe gây dối trật tự công cộng như thế này xuất hiện.
Trong đó nhiều thanh thiếu niên có hành vi tháo biển số xe.
Hoặc mang theo hung khí khi tham gia giao thông trên đường.
Ngay lập tức tổ liên ngành mặc thường phục đã phát hiện kiểm tra.
Người vi phạm mà mang theo những cái quy định của pháp luật cấm.
Thì chúng tôi sẽ bàn giao về công an phường sở tại để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngoài những cái chuyên trách hóa trang để mà thực hiện nhiệm vụ phòng chống.
Vào cái nhóm đối tượng thanh thiếu niên như thế này.
Chúng tôi cũng tiếp tục tập trung triển khai ở các nhóm đối tượng.

Chỉ trong vòng 4 đêm từ ngày 10 tháng 3 đến ngày 13 tháng 3.
Đối tượng có hành vi vi phạm về trật tự an toàn giao thông bị phát hiện.
Chặn giữ, tạm giữ 204 phương tiện vi phạm.
Lực lượng 141 xác định rõ từ những đối tượng đủ tuổi chịu trách nhiệm hình sự.
Đến những đứa trẻ vị thành niên đều phải tiến hành đầy đủ các thủ tục tố tụng.
Làm tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm cho lần tái phạm nếu có.
Hóa trang tuần tra cơ động và sử dụng thiết bị điện tử hiện đại để ghi hình.
Vi phạm của đối tượng sẽ được lực lượng 141 thu thập, tập hợp một cách đầy đủ nhất.
Để bàn giao cho công an cơ sở lưu giữ hồ sơ đấu tranh.
Sau thời gian theo dõi và lập án đấu tranh, đội cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an thành phố Thanh Hóa đã phá chuyên án, bắt quả tang đối tượng Phạm Thị Nga.
Trú tại phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa, đang có hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 4 bánh heroin có trọng lượng hơn 1,3 kg.
Theo điều tra, thời gian gần đây, Phạm Thị Nga thường xuyên đến các quán karaoke, vũ trường.
Điểm điều trị methadone trên địa bàn thành phố Thanh Hóa để móc nối, gom tiền của các đối tượng nghiện.
Sau đó đem ma túy đến các địa điểm hẹn trước để giao hàng.
Xác định đây là nguồn cung cấp ma túy lớn trên địa bàn.
Công an thành phố Thanh Hóa đã xác lập chuyên án đấu tranh triệt xóa.
Chỉ sau một thời gian ngắn điều tra xác minh, vào tối ngày 13 tháng 3.
Công an thành phố Thanh Hóa đã phá thành công chuyên án, bắt quả tang Phạm Thị Nga.
Đang thực hiện hành vi phạm tội, thu giữ toàn bộ số ma túy.
Liên quan đến dịch bệnh COVID-19, trong hướng dẫn quản lý tại nhà với người mắc COVID-19 vừa ban hành.
Bộ Y tế quy định người mắc COVID-19 được khẳng định nhiễm virus SARS-CoV-2.
Bằng phương pháp PCR hoặc test nhanh do bản thân hay người chăm sóc tự làm tại nhà.
Hoặc do nhân viên y tế, cơ sở y tế thực hiện.
Trước đây, ngành y tế quy định kết quả test nhanh COVID-19 của F0 tại nhà được công nhận.
khi người bệnh tự làm tại nhà
Thực hiện dưới sự giám sát của nhân viên y tế bằng ít nhất một trong các hình thức trực tiếp.
Hay gián tiếp qua các phương tiện từ xa hoặc test nhanh do nhân viên y tế thực hiện cho bệnh nhân.
Cũng tại hướng dẫn, Bộ Y tế bổ sung yêu cầu về thực hiện các biện pháp phòng lây nhiễm.
Sau chuỗi ngày đóng băng bởi Covid-19 thì từ ngày hôm nay, Việt Nam sẽ chính thức mở cửa du lịch quốc tế.
Đây là thời điểm được ví như ngày hội lớn của du lịch Việt Nam.
Trước đó, du lịch nội địa cũng đã được mở cửa trở lại với nhiều hoạt động hấp dẫn.
Một tháng từ khi được mở cửa trở lại thì lượng khách đến các di tích danh thắng trên địa bàn thủ đô đã dần tăng.
Cho thấy những tín hiệu khởi sắc sau thời gian dài đóng băng.
Điểm khác biệt so với trước đây là du khách thường đi theo nhóm nhỏ từ 2 đến 3 người hoặc theo quy mô gia đình.
Tuy không thể so sánh với thời điểm trước khi có dịch, song đây vẫn là tín hiệu đáng mừng.
Cho thấy sự phục hồi của các hoạt động của di tích, danh thắng trên địa bàn thủ đô.
Hiện các địa điểm tham quan du lịch tích cực ứng dụng công nghệ số.
Thuyết minh tự động với nhiều ngôn ngữ để sẵn sàng phục vụ khách quốc tế ngay khi có khách trở lại.
Ngoài ra, các khu vực đón tiếp, nhà trưng bày, các điểm tham quan được tổng vệ sinh khử khuẩn.
Và tổ chức phân luồng, giãn cách, bảo đảm môi trường sạch đẹp và an toàn.
Quảng Ninh nói chung và Vịnh Hạ Long nói riêng luôn là điểm đến hấp dẫn.
Ưa thích của đông đảo du khách quốc tế khi đến với Việt Nam.
Để góp phần bảo đảm an toàn, phục vụ du khách tốt nhất khi các hoạt động du lịch.
Trong đó có du lịch quốc tế mở cửa hoàn toàn, Công an tỉnh Quảng Ninh và các lực lượng chức năng.
Đã phối hợp tăng cường kiểm tra các phương tiện phục vụ khách tham quan trên vịnh.
Không để các phương tiện không bảo đảm an toàn trở lại đón khách.
Để đảm bảo các phương tiện trở lại đón khách đáp ứng đầy đủ các điều kiện an toàn.
Các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ninh đã phối hợp cùng lực lượng.
Cảng vụ đường thủy nội địa Quảng Ninh kiểm tra tình trạng kỹ thuật, điều kiện an toàn.
Trang thiết bị phòng chống cháy nổ, cứu sinh, cứu đắm của tất cả các phương tiện.
Kiểm tra danh sách, bằng cấp, chứng chỉ hành nghề của thuyền trưởng, thuyền viên.
Và định biên an toàn tối thiểu trên mỗi phương tiện.
Các tàu du lịch đã dừng hoạt động thời gian rất là dài.
Do đó các nguy cơ xảy ra hỏng hóc đối với các thiết bị phòng cháy cháy.
Cũng như các thiết bị cứu nạn cứu hộ là rất dễ xảy ra.
Cơ quan chức năng tăng cường công tác kiểm tra, hướng dẫn và đôn đốc.
Các chủ tàu kiểm tra lại toàn bộ các hệ thống phòng cháy cháy.
Hệ thống trang thiết bị cứu nạn cứu hộ, giảm thiểu mọi nguy cơ dẫn đến mất an toàn.
Để phục vụ tốt cho việc mở cửa du lịch.
Các chủ tàu chúng tôi thứ nhất là chủ động đưa các phương tiện vào sửa chữa nâng cấp.
Duy tu sửa chữa tất cả các trang thiết bị trên phương tiện.
Làm sao mà để đảm bảo được cái an toàn cho quay trở lại đón khách du lịch.
Cùng với công tác kiểm tra, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh Quảng Ninh.
Và cảng vụ đường thủy nội địa cũng thông qua Hiệp hội Tàu Du lịch Quảng Ninh.
Chi hội tàu du lịch Hạ Long gặp gỡ, làm việc với chủ các doanh nghiệp tàu du lịch.
Yêu cầu các đơn vị này chủ động thực hiện đầy đủ các quy định đảm bảo an toàn khi đón khách trở lại.
Đặc biệt, công tác phòng chống dịch COVID-19 trên các tàu đảm bảo an toàn tối đa cho du khách.
Tuyên truyền cho các thuyền trưởng, thuyền viên, người phục vụ trên tàu làm việc một cách có trách nhiệm.
Chuẩn bị đầy đủ các trang thiết bị cho phòng chống dịch rồi các dịch vụ y tế.
Cùng với việc tuyên truyền, chúng tôi tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát, đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Phục vụ tốt cho hoạt động du lịch và kịp thời xử lý các trường hợp phát sinh.
Vịnh Hạ Long hiện có hơn 500 tàu du lịch được cấp phép hoạt động.
Sau hơn 2 năm buộc phải dừng đón khách do dịch Covid-19.
Từ cuối năm 2021, trên cơ sở kiểm soát.
Thành công dịch bệnh, đảm bảo các điều kiện an toàn phục vụ du khách.
Vịnh Hạ Long đã đón khách tham quan trở lại theo tinh thần nghị quyết số 128 của Chính phủ.
Tới đây, khi các hoạt động du lịch được mở lại hoàn toàn sẽ là cơ hội để Quảng Ninh nói chung.
Vịnh Hạ Long nói riêng tiếp tục khẳng định là điểm đến lý tưởng của du khách trong và ngoài nước.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Trung Chính.
Sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại khu Quế Trạo, phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cũng phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Phú Thọ.
Là đối tượng Nguyễn Đức Hải, sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại tổ 3E khu 2, phường Gia Cẩm, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ.
Đặc điểm nhận dạng, đối tượng cao 1m70 và có sẹo chấm ở lông mày trái.
Và đối tượng Hoàng Tiến Thực sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Phúc Khánh, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.